Liên quan đến vụ hỏa hoạn xảy ra hồi tháng 5 năm 2022 tại Greater Manchester của Anh.
Cảnh sát nước này vừa cho biết các công nhân trong quá trình phá rỡ nhà máy bị cháy.
Đã phát hiện ra 4 thi thể người Việt mất tích trước đó.
Ban đầu giới chức Anh cho biết không có ai ở trong tòa nhà khi đám cháy xảy ra.
Nhưng vào ngày 21 tháng 7, cảnh sát nhận được thông báo rằng bốn công dân Việt Nam đã mất tích.
Và có thể đã chết trong vụ hỏa hoạn.
Hiện vẫn chưa rõ có bao nhiêu người đã chết và các nhà điều tra đang làm việc.
Để xác định vụ hỏa hoạn ở Bismarck Home và những người Việt thiệt mạng trong vụ cháy.
Đại diện cảnh sát bang Greater Manchester cũng kêu gọi bất kỳ ai có thông tin liên quan đến vụ việc.
Có thể trình báo với cơ quan chức năng.
Trước đó vào ngày 7 tháng 5, một vụ hỏa hoạn đã xảy ra ở Bismarck House Mill, Greater Manchester.
Lực lượng cứu hỏa đã phải làm việc liên tục suốt 4 ngày để có thể dập tắt đám cháy.
Tòa nhà được cho là đã bị khóa và đóng cửa.
Khi đám cháy bùng phát.